Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây chương trình Đại nhạc hội V-Rock 2019 lần đầu tiên đã được tổ chức.
Tại sân vận động Bách Khoa Hà Nội với sự tham gia của nhiều ban nhạc tên tuổi trong làng nhạc rock.
V-Rock 2019 đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo giới nghệ sĩ và khán giả yêu thể loại âm nhạc này.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này xin được gửi đến quý vị và các bạn những điểm nhấn của sự kiện này.
Trước tiên, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra trong tuần qua. Mới đây tại nhà triển lãm mỹ thuật 16 Ngô Quyền, Hà Nội đã diễn.
chương trình đại nhạc hội v rock hai nghìn mười chín
Bút pháp xử lý, phong cách nghệ thuật riêng đã đem đến cho triển lãm sự phong phú về nội dung, đa dạng hình thức thể hiện, thu hút sự quan tâm của công chúng yêu hội họa. 23 tác phẩm được trưng bày tại triển lãm là những câu chuyện cảm xúc, đánh dấu địa danh, phong tục, tập quán các vùng, miền của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các tác phẩm phản ánh đậm nét về cuộc sống của những con người miền núi hồn hậu và chất phác.
Từng tác phẩm có bố cục chặt chẽ, sáng tạo trong cách thể hiện, có tính nghệ thuật cao, tính nhân văn sâu sắc.

nhân kỷ niệm bốn mươi năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới
Biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Mới đây tại Hà Nội, Ban liên lạc cựu chiến binh Quân đoàn 14, Mặt trận Lạng Sơn.
Phối hợp với tạp chí Môi trường và Đô thị Việt Nam đã ra mắt cuốn sách.
Những người đi giữ biên cương.
Sự kiện nhằm tôn vinh và tri ân những anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống tại mặt trận Lạng Sơn.
và các tỉnh biên giới phía bắc trong mười năm chiến đấu bảo vệ biên giới tổ quốc một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm tám mươi chín
Cuốn sách Những người đi giữ biên cương là tập văn thơ, kịch, tư liệu quý mang đậm chất sử thi.
Sách dày gần 300 trang, gồm hơn 30 sáng tác được tuyển chọn của hơn 20 tác giả.
Hầu hết là cựu chiến binh đã trực tiếp tham gia chiến đấu tại mặt trận Lạng Sơn gần 40 năm trước.
Cuốn sách phản ánh một cách trung thực về hơi thở của cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Vừa qua, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình giao lưu.
Biểu diễn và tôn vinh kỷ niệm 100 năm.
hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương một nghìn chín trăm mười tám hai nghìn mười tám
Đây là dịp tri ân những con người đã góp sức mình vào sự phát triển của nghệ thuật sân khấu cải lương.
Chương trình quy tụ hơn 400 nghệ sĩ, nhạc công tham gia đã mang đến cho khán giả những giai điệu trích đoạn cải lương tiêu biểu.
Nêu bật các cột mốc quan trọng trong quá trình hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương Việt Nam trong suốt 100 năm qua.
Qua một thế kỷ hình thành và phát triển, cải lương vẫn giữ nguyên bản chất và không ngừng đổi mới, cách tân.
Không chỉ đơn thuần là loại hình nghệ thuật truyền thống mà còn đóng vai trò như một sản phẩm văn hóa đặc thù.
Cổ vũ cho cái chân, thiện, mỹ, góp phần giáo dục truyền thống và nhân cách con người.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Nhà hát Kabenika Nhật Bản và Nhà hát kịch Việt Nam kết hợp thực hiện dự án giao lưu kịch Việt Nhật.
Với hình thức hợp tác, giao lưu văn hóa.
Dự án đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Và Quỹ Văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam.
Để kết thúc dự án, mới đây các nghệ sĩ hai nước đã ra mắt khán giả thủ đô vở kịch ngắn Sự sống.
Kịch Sự sống do đạo diễn người Nhật Bản Hiroyuki Muneshige.
Đạo diễn dựa trên nguyên tác truyện Taniko Vách núi của Nhật Bản, ra đời cách đây khoảng 600 năm. Tác phẩm này thuộc thể loại kịch nô, là thể loại.
sự sống do đạo diễn người nhật bản hiroyuki munetsuge ra đời cách đây khoảng sáu trăm linh năm
Viên có khả năng diễn xuất rất tốt nên khi được làm việc, tôi thấy rất là vui. Chúng tôi sẽ xây dựng sự hợp tác này trong những dự án lớn hơn trong thời gian tới. Vở kịch có sự đóng góp của hai diễn viên người Nhật Bản là Mika Komon và Yuka Shimi.
Cùng với đó là dàn diễn viên của Nhà hát kịch Việt Nam như Phương Nga, Quỳnh Hoa, Ngô Thuận, Hồng Phúc.
Nội dung vở kịch kể về một thiếu niên hiếu thảo quyết định tham gia vào chuyến tu hành lên núi.
Để cầu nguyện cho sức khỏe của người mẹ đang mang trọng bệnh.
Thế nhưng giữa đường cậu bị đổ bệnh, theo quy tắc của đạo tu hành.
Những người không thể di chuyển giữa đường sẽ bị xử lý theo hình thức là ném xuống vách núi.
Tuy nhiên, vị thần núi đã xuất hiện và cứu sống cậu.
Nội dung của vở kịch khá đơn giản, thế nhưng dưới sự sáng tạo của đạo diễn Hiroyuki Muneshige.
Và sự diễn xuất tài năng của dàn diễn viên, vở kịch Sự sống đã mang đến một câu chuyện đầy cảm xúc ấn tượng.
Câu chuyện được kể bằng chính ngôn ngữ hình thể của diễn viên chứ không phải bằng lời nói.
Bởi vậy sự khác biệt ngôn ngữ gần như bị xóa nhòa.
Cái sự hấp dẫn nhất của kịch nô ấy, đó là cái sự kỳ công, cái sự khổ luyện.
Bởi vì chúng tôi chỉ tiếp cận kịch Nô ở một cái góc rất là nhỏ thôi thì đã thấy nó rất là khó rồi.
Nó như là cái sự khổ luyện ấy, đấy, thì mới có thể trở thành một nghệ sĩ biểu diễn kịch nô được.
Khi mà đã luyện tập kỹ lưỡng ấy thì nó không còn rào cản về mặt ngôn ngữ nữa.
Không chỉ giao lưu về mặt văn hóa mà nó còn.
Mang lại cái sức sống mới cho sân khấu kịch.
Nó mang đến cái sự hấp dẫn cho các diễn viên, cho những người nghệ sĩ làm sân khấu.
Đây cũng là một vở kịch đánh dấu sự thể nghiệm nghệ thuật rất độc đáo trên sân khấu kịch.
Các diễn viên không được phân vai cố định như thông thường mà liên tục tráo đổi cho nhau.
Đôi lúc họ hóa thân thành núi, thành tảng đá gập ghềnh hiểm trở bằng chính cơ thể của mình.
Ngoài ra, hiệu ứng âm thanh từ việc chơi nhạc cụ trực tiếp trên sân khấu cũng tạo ra một không gian kịch rất thú vị cho khán giả.
Vở kịch Sự sống được khán giả đón nhận cho thấy sự thành công của việc hợp tác với nước ngoài trong lĩnh vực sân khấu.
Đây là một hướng đi cần tiếp tục phát huy.
Thông qua hoạt động hợp tác giao lưu, các nghệ sĩ Việt Nam sẽ mở mang sự hiểu biết.
Qua đó trau dồi năng lực của bản thân, tiếp thu những tinh hoa văn hóa của nước bạn để đóng góp hiệu quả hơn cho hoạt động sân khấu nước nhà.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Đại nhạc hội V-Rock nằm trong chuỗi chương trình chân dung âm nhạc của Đài truyền hình kỹ thuật số VTC.
Vào thời điểm khán giả yêu nhạc rock đang mong muốn có những chương trình quy mô, chính thống.
Thì một chương trình đặc sắc như V-Rock đã thắp lửa và thỏa mãn tình yêu rock của khán giả Việt Nam.
Rock vốn được biết đến là một thể loại âm nhạc quần chúng. Nhạc rock mang trong mình những sắc thái mạnh mẽ, bốc lửa, tự do, phóng khoáng.
V-Rock mùa đầu tiên với sức nóng ngay từ những cái tên ban nhạc rock nổi tiếng xuất hiện như Bức Tường, Ngũ Cung, Microwave, Wild Runner, Empty Space, Cá Hồi Hoang.
Đúng rồi, rất là lâu rồi, mình nhớ là khoảng 4 đến 5 năm.
Rồi đổ lại thì mới có một chương trình rock lớn như vậy.
Hiện tại mình đang rất là vui và phấn khích khi lần đầu tiên được đứng trên một cái sân khấu lớn của rock.
Từ sau cái show này thì cái hiệu ứng mà dành cho các bạn đam mê nhạc rock nó sẽ nhiều hơn.
Và sẽ mang đến tình yêu nhạc rock cho nhiều hơn nữa các bạn khán giả để các bạn có thể tới trực tiếp cái buổi biểu diễn của nghệ sĩ.
V-Rock 2019 được tổ chức với mong muốn sẽ tạo ra một sân chơi âm nhạc mới dành riêng cho nhạc rock, nơi các.
Ban nhạc được lựa chọn sẽ có cơ hội thỏa sức thể hiện chân dung âm nhạc của chính mình và mang âm nhạc đến gần hơn với khán giả.
Bọn em là fan của rock chắc chắn rồi, từ hồi cấp 3 rồi sau đó lên đại học là tụi em nghe những anh lớn trước đó của tụi em.
Như là Bức Tường, Thủy Triều Đỏ, Microwave. Và dĩ nhiên là lần này được đứng chung sân khấu với các anh như vậy tụi em rất là phấn khích.
Thế hệ bọn em thì nhạc phát triển thêm nhiều cái nhánh nhỏ của rock, thì bọn em là một trong những cái nhánh đó khá là khác.
Có một cái màu không có quá nặng như một vài anh của bọn em chơi.
Nhưng mà em nghĩ là sẽ có cái màu giữa alternative rock nó sẽ hơi khác khác một chút và hy vọng là khán giả mới của sẽ đón nhận.
Và các khán giả đã biết tới bọn em rồi thì họ sẽ thưởng thức theo cách riêng của họ.
Đặc biệt, với sự đầu tư kỹ lưỡng từ ekip sản xuất chương trình, V-Rock 2019 có sự cộng tác của kỹ sư âm thanh nổi tiếng thế giới là Azuma Masaaki.
Người đã tạo dấu ấn lớn khi đạo diễn âm thanh các chương trình Rockstorm, Empty Space. Và trên thế giới, họ gọi ông là một trong những phù thủy âm thanh.
Tôi được tiếp cận với Rockfan Việt Nam kể từ năm 2010 khi phụ trách ánh sáng cho live show Rockstorm mùa thứ ba.
Tôi nhận thấy khán giả Việt Nam rất đáng yêu và cuồng nhiệt.
Tôi có thể thấy được tình cảm của họ dành cho Rockband qua gương mặt, ánh mắt và nụ cười của họ trên sân.
Điều đó tạo thêm hưng phấn cho chúng tôi.
Cống hiến và làm tốt công việc.
Các ban nhạc đã khuấy động sân khấu V-Rock 2019 với hàng loạt ca khúc rock từ nhẹ nhàng đến cuồng nhiệt.
Ban nhạc trẻ đến từ thủ đô Hà Nội, Empty Space đã mở màn chương trình với các ca khúc Không trọng lực, Một cuộc sống khác.
Và đặc biệt là một tác phẩm dựa trên lời của thể loại hát sẩm thể hiện trên nền nhạc rock, Sẩm ngược đời đã gây được sự thích thú đối với khán giả.

Mở đầu sôi động này, các khán giả tại sân vận động Bách Khoa liên tục được dẫn dắt.
Theo sự sôi động của rock qua những màn biểu diễn cuồng nhiệt của Ngũ Cung với những âm thanh phá cách hay những màn trình diễn đầy thăng hoa của Cá Hồi Hoang.

sau màn mở đầu sôi động này các khán giả tại sơn vận động bách khoa liên tục được dẫn dắt

và đặc biệt là một tác phẩm dựa trên nền nhạc rock sầm ngược đời đã gây được sự thích thú đối với khán giả
sau màn mở đầu sôi động này các khán giả tại sơn vận động bách khoa liên tục được dẫn dắt

sau màn mở đầu sôi động này các khán giả tại sơn vận động bách khoa liên tục được dẫn dắt

theo sự sôi động của các ban nhạc đã khuấy động sân khấu v rock hai nghìn mười chín với hàng loạt ca khúc không trọng lực một cuộc sống khác

theo sự sôi động của các ban nhạc đã khuấy động sân khấu v rock hai nghìn mười chín với hàng loạt ca khúc không trọng lực một cuộc sống khác

theo sự sôi động của các ban nhạc đã khuấy động sân khấu v rock hai nghìn mười chín với hàng loạt ca khúc không trọng lực một cuộc sống khác
và đặc biệt là một tác phẩm dựa trên nền nhạc rock sầm ngược đời đã gây được sự thích thú đối với khán giả

theo sự sôi động của các ban nhạc đã khuấy động sân khấu v rock hai nghìn mười chín với hàng loạt ca khúc không trọng lực một cuộc sống khác
và đặc biệt là một tác phẩm dựa trên nền nhạc rock sầm ngược đời đã gây được sự thích thú đối với khán giả

Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn.